Sáng ngày 15 tháng 10, tỉnh Quảng Nam tổ chức diễn đàn đối thoại giữa cấp ủy với đội ngũ cán bộ nữ.
Cán bộ Hội Liên hiệp Phụ nữ các cấp tỉnh Quảng Nam năm 2019.
Tại diễn đàn, các đại biểu đã tập trung đối thoại các vấn đề về tỷ lệ nữ tham gia cấp ủy.
Hội đồng Nhân dân nhiệm kỳ đến, cán bộ chủ chốt sinh sau năm 1975 ứng cử lần đầu giữ chức vụ trưởng phó phòng.
Ban và tương đương phải có chuyên môn đại học chính quy. Tình hình sinh viên nữ tốt nghiệp đại học chính quy.
Cử tuyển tại các huyện. Ngoài ra, các đại biểu còn thảo luận về công tác phát triển đảng viên trong chi hội.
Và chế độ của Chủ tịch Hội Phụ nữ ở cấp xã hiện nay, cơ chế đào tạo bồi dưỡng của cán bộ hiện nay.
Và cơ chế của cán bộ công chức là người dân tộc thiểu số. Đặc biệt, vấn đề được nhiều đại biểu quan tâm là công tác.
Phòng chống bạo lực gia đình, hoạt động ban vì sự tiến bộ phụ nữ, tình hình tệ nạn xã hội và trách nhiệm.
Tại địa phương, tình hình đời sống lao động nữ tại khu công nghiệp, các cơ chế khuyến khích nghỉ hưu trước tuổi.
Của tỉnh Quảng Nam ngoài quy định chung, độ tuổi đào tạo, bồi dưỡng của lao động nữ.